Thưa quý vị, Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế ngày hôm nay có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều hửng nắng.
Riêng vùng núi Bắc Bộ sáng sớm nay có mưa nhỏ rải rác, sáng sớm và đêm trời lạnh, vùng núi Bắc Bộ trời rét.
Các khu vực khác đêm có mưa rào vài nơi, ngày nắng, riêng miền Đông Nam Bộ có nơi nắng nóng.
Dạ vâng ạ, ngày hôm nay thì ngoài thành phố Hà Nội có chỉ số tia UV cực đại ở ngưỡng nguy cơ gây hại trung bình.
Thì các tỉnh thành khác trên cả nước sẽ có chỉ số UV cực đại ở ngưỡng nguy cơ gây hại rất cao.
Đặc biệt là trong khung giờ từ 11 h đến 13 h.
Nên là quý vị lưu ý sẽ sử dụng các biện pháp chống nắng để bảo vệ làn da của mình.